Vào tối ngày hôm qua, người dân bất ngờ phát hiện cột khói bốc lên cao kèm theo lửa phát ra từ một căn nhà nằm trong hẻm.
Rất may lực lượng cứu hỏa đã có mặt kịp thời và khống chế thành công đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 20 phút, lửa bốc lên tại dãy nhà liền kề tại địa chỉ 115 trên 3 Hưng Phú, quận 8, tp hcm.
Người dân hô hoán dùng bình cứu hỏa dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát chữa cháy quận 8 điều 4 xe cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Sau khoảng 30 phút đám cháy được dập tắt, vụ cháy khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi, một số nhà dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng.
Hiện trường được phong tỏa để công an điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng ra xét xử sơ thẩm.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Lê Thanh Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Tây Nam 01 SWP.
Thành phố Hồ Chí Minh và các đồng phạm tham gia giúp sức tuồn xăng lậu ra thị trường.
Trung được xem là mắt xích quan trọng trong việc tiêu thụ hơn 100 triệu lít xăng từ bị cáo Nguyễn Hữu Tứ.
Theo cáo trạng, Trung góp vốn thành lập 4 công ty kinh doanh xăng dầu.
Năm 2020, Tứ liên hệ bán cho Trung nguồn xăng nhập lậu thấp hơn giá bán xăng lẻ và được Trung đồng ý.
Tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Trung đã giúp Tứ quản lý tiêu thụ hơn 100 triệu lít xăng, thu lợi gần 56 tỷ đồng.
Tại Bình Định, Chi cục Thuế thành phố Quy Nhơn đang yêu cầu giải trình đối với 387 hồ sơ mua bán đất kê khai giá thấp hơn giá trị thực tế giao dịch.
Cơ quan thuế thành phố Quy Nhơn cũng đã chuyển cơ quan công an điều tra 4 hồ sơ chuyển nhượng bất động sản có dấu hiệu trốn thuế.
Những hồ sơ này có dấu hiệu kê khai thuế không trung thực dẫn đến thất thu thuế nhà nước.
Điển hình có trường hợp giá mua trong lịch sử giao dịch là hơn 6 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bán, giá ghi trên hợp đồng chỉ hơn 1,6 tỷ đồng, gây thất thu hơn 100 triệu đồng tiền thuế.
Với những trường hợp có dấu hiệu khai báo không đúng về thuế, Chi cục Thuế thành phố Quy Nhơn ra thông báo đề nghị giải trình.
Cung cấp thông tin và tự giác kê khai bổ sung lại theo đúng quy định.
Sau hai lần ra thông báo mà người kê khai thuế không chấp hành, ngành thuế sẽ phân loại từng trường hợp để có hình thức xử lý.
Theo thông tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội, trong những tuần gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết.
Đã tăng mạnh. Nếu như đầu tháng 9 năm 2022, số ca mắc trong khoảng 500 đến 700 ca một tuần.
Thì đến cuối tháng 10 năm 2022 ghi nhận từ 1.200 đến 1.400 ca một tuần.
Cộng dồn từ đầu năm đến nay, toàn thành phố ghi nhận gần 11.000 ca mắc với 12 ca tử vong.
Số ca mắc tăng gấp 3,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, số ca mắc sốt xuất huyết năm 2022.
Đã vượt qua ngưỡng cảnh báo dịch, tình hình dịch đang diễn biến phức tạp.
Trong ngày làm việc hôm qua tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày báo cáo công tác phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật năm 2022, đồng thời thông tin thêm một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Về các mặt công tác của lực lượng công an nhân dân.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đánh giá cao những nỗ lực của chính phủ và Bộ Công an.
Với những kết quả tích cực đã đạt được, đồng tình với những nhận định về một số bất.
Cập và những giải pháp chính phủ đưa ra trong thời gian tới.
Nhiều đại biểu nhấn mạnh cần phải phát huy mạnh mẽ hơn nữa các kết quả tích cực đã đạt được.
Tại nghị trường, nhiều ý kiến đánh giá cao những nỗ lực của Bộ Công an trong các mặt công tác của mình.
Trên nhiều lĩnh vực như phòng chống tội phạm, quản lý hành chính.
Cái việc mà đấu giá cái biển số xe ô tô, đây là một cái bước tiến văn minh. Theo quan điểm của cá nhân tôi rất ủng hộ cái nội dung này. Gần đây thì chúng ta thấy là cái sự phối hợp giữa Bộ Công an, các cơ quan bảo vệ pháp luật với lại Bộ Thông tin Truyền thông và với lại các cái cơ quan khác chẳng hạn thì. Chúng
Ta thấy là tập đoàn Bưu chính.
Viễn thông chẳng hạn thì chúng ta thấy là cái sự kết hợp này nó cho thấy là cái phòng chống tội phạm công nghệ cao đã đi đúng hướng.
Tôi đánh giá rất là cao, Bộ trưởng cũng đã đưa ra nhiều giải pháp để tiếp tục thực hiện tấn công, trấn áp tội phạm trong thời.
Đến trên phạm vi cả nước và tôi đồng tình rất là cao, và tôi nghĩ rằng nếu mà lực lượng công an toàn ngành vào cuộc và thực hiện đầy đủ các giải pháp mà Bộ trưởng đưa ra ở tại diễn đàn Quốc hội lần này thì tôi nghĩ rằng là phải bảo đảm được cái tình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên cả nước của chúng ta.

Hội nghị đã nghe các phát biểu, báo cáo, trình bày về quan điểm của Đảng về kinh tế tập thể, hợp tác xã, tổng quan một số vấn đề về lý luận và thực tiễn về kinh tế tập thể, kinh tế hợp tác, hợp tác tại Việt Nam và trên thế giới hiện nay.
Báo chí tuyên truyền phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã, nhiệm vụ và chính sách thúc đẩy chuyển đổi số trong khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã. Qua đó.

báo chí tuyên truyền phát triển kinh tế tập thể hợp tác xã nhiệm vụ và chính sách thúc đẩy chuyển đổi số trong khu vực kinh tế tập thể